Ngày mười tháng 4, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã ký ban hành chỉ thị số 32 về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định.
Và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Chỉ thị số 32 của Ban Bí thư nêu rõ, từ năm 2017 đến nay, các cấp, các ngành.
Ban chỉ đạo quốc gia về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Iuu đã có nhiều nỗ lực trong tổ chức thực hiện chính sách pháp luật, xây dựng hệ thống theo dõi.
Kiểm soát, giám sát tàu cá, đẩy mạnh công tác quản lý nhà nước, giảm dần số vụ vi phạm.
Tuy nhiên, phát triển ngành thủy sản Việt Nam chưa bền vững, chưa gỡ được cảnh báo thẻ vàng.
Của Ủy ban châu Âu, chưa tuân thủ đầy đủ quy định chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định.
Để đẩy mạnh công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Bảo đảm phát triển bền vững ngành thủy sản. Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội tập trung thực hiện tốt một số nhiệm vụ.
Trọng tâm cấp bách như sau.
Xác định công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Là nhiệm vụ quan trọng cấp bách, có ý nghĩa lâu dài đối với phát triển bền vững ngành thủy sản.
Là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và toàn xã hội, trước hết là cấp ủy, tổ chức đảng.
Người đứng đầu ở ngành địa phương có trách nhiệm trực tiếp đối với công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Tạo sự thống nhất, đồng bộ, quyết tâm cao, thực hiện mục tiêu gỡ cảnh báo thẻ vàng trong năm 2024.
Và duy trì kết quả bền vững, góp phần phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ chủ quyền.
Quyền chủ quyền biển đảo, tăng cường quan hệ chính trị, ngoại giao, vị thế của Việt Nam với quốc tế.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, nâng cao nhận thức các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Chính quyền, cán bộ, đảng viên, doanh nghiệp và cộng đồng ngư dân ven biển hải đảo về phát triển.
Bền vững ngành thủy sản, chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Phát huy vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tổ chức chính trị xã hội, hội quần chúng.
Các cơ quan báo chí trong công tác vận động tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm.
Ý thức chấp hành pháp luật, thực hiện tốt chủ trương chính sách pháp luật về chống khai thác.
Thủy sản bất hợp pháp, góp phần sớm gỡ cảnh báo thẻ vàng theo mục tiêu đề ra.
Thực hiện có hiệu quả nghị quyết, chủ trương của Đảng về chiến lược phát triển bền vững kinh tế.
Biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, các quy hoạch chiến lược.
Chương trình quốc gia liên quan đến phát triển bền vững và hội nhập quốc tế ngành thủy sản.
Nâng cao năng lực quản lý nhà nước trong công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định, bảo đảm công cụ, phương tiện phục vụ công tác thanh tra.
Kiểm tra, xử lý vi phạm của các lực lượng chấp pháp trên biển, kiện toàn, nâng cao năng lực.
Ý thức trách nhiệm cho lực lượng kiểm ngư và các cơ quan chức năng quản lý hoạt động thủy sản.
Nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế, nhất là với các nước châu Âu và EU, tăng cường biện pháp ngoại giao.
Tranh thủ sự ủng hộ của các bên liên quan để sớm gỡ cảnh báo thẻ vàng.
Không để tàu cá ngư dân khai thác bất hợp pháp tại vùng biển nước ngoài, ảnh hưởng đến quan hệ các nước.